Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng đoàn công tác thăm và làm việc tại tỉnh Hòa Bình.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đánh giá cao những thành tựu mà tỉnh Hòa Bình đã đạt được trong năm vừa qua.
Đồng thời nhấn mạnh Hòa Bình cần cố gắng thực hiện xúc tiến đầu tư, tăng trưởng kinh tế.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, giáo dục, y tế, giảm nghèo bền vững.
Năm 2017, tỉnh cần đẩy mạnh các mô hình hợp tác xã kiểu mới, ứng dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất nông nghiệp.
Trước thềm năm mới 2017, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân chúc Đảng bộ, chính quyền, nhân dân các dân tộc trong tỉnh đoàn kết, phát triển.
Để hoàn thành xuất sắc các mục mà tỉnh đã đề ra.
Trước đó, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cùng đoàn công tác đã đi thăm Trung tâm Bảo trợ xã hội tỉnh.
Và thăm các gia đình lão thành cách mạng, gia đình chính sách, người có công và hai hộ nghèo của xã Toàn Sơn, huyện Đà Bắc.